Chiều ngày 14 tháng 11, thành phố Hải Phòng đã chính thức thực hiện dán tem niêm phong đồng hồ đo tổng của tất cả cột bơm xăng dầu trên địa bàn.
Việc dán tem nhằm tăng cường công tác quản lý, chống thất thu thuế trong lĩnh vực kinh doanh xăng dầu theo chỉ đạo của Bộ Tài chính và Ủy ban nhân dân thành phố.
Theo đó, hàng tháng các cơ quan quản lý nhà nước sẽ chốt số liệu trên đồng hồ đo tổng nhằm xác định số lượng xăng dầu bán ra.
Đối chiếu với số liệu khai thuế của cơ sở sản xuất kinh doanh để quản lý thu đúng, đủ thuế cho ngân sách nhà nước theo quy định.
Hải Phòng hiện có 674 cột bơm xăng dầu tại 232 cửa hàng thuộc 169 doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu. Việc dán tem nó cũng là một cái việc làm rất bình thường, trước hết là giúp cho ngay doanh nghiệp là quản lý chính xác cái tổng lượng sản lượng xăng dầu đã tiêu thụ.
Theo các cái cột bơm xăng dầu và dồn tích lại thì cái đồng hồ tổng ấy đảm bảo cái độ chính xác, từ đó thì là kiểm soát được chặt chẽ cái lượng xăng dầu đã tiêu thụ cũng như là doanh thu. Trước đó, việc dán tem niêm phong các phương tiện đo lường xăng dầu được triển khai tới 169 doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu trên địa bàn thành phố và nhận được sự đồng tình của các doanh nghiệp này. Dự kiến việc dán tem hoàn thành trong tháng.